Tình trạng buôn lậu và gian lận thương mại trên biển chưa bao giờ hết nóng, nhất là khi lực lượng chức năng đấu tranh mạnh.
Thì những đối tượng buôn lậu lại có sự biến đổi hết sức tinh vi, ngoài sử dụng xuồng cao tốc hoạt động ban đêm.
Ghi nhận của lực lượng chức năng hiện nay, những đối tượng buôn lậu đã có sự liên kết chặt chẽ với nhau để vận chuyển hàng lậu, hàng theo cặp.
Theo tổ đội để khi bị phát hiện thì tăng tốc chạy theo nhiều hướng, khiến lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn.
Đêm ngày 5 tháng 8 trên vùng biển thuộc huyện Vân Đồn, Quảng Ninh, qua công tác theo dõi nắm tình hình.
Tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã mật phục và bắt giữ nhiều đối tượng dùng xuồng cao tốc để vận chuyển số lượng lớn thuốc lá ngoại nhập lậu.
Kết quả sau đêm vây bắt, lực lượng chức năng chỉ bắt giữ được một xuồng với 67.500 bao mang nhãn hiệu SC.
Được sản xuất ở Hàn Quốc có trị giá trên 2 tỷ đồng.
Còn các đối tượng đã xuồng bốn máy thốc ga bỏ chạy.
Các đối tượng sử dụng xuồng cao tốc và không phải là đi một chiếc mà có thể đi thành tổ đội.
Từ 2 đến 3 chiếc, lắp 3 đến 4 máy và tốc độ rất cao.
Khi bị phát hiện thì các đối tượng bỏ chạy và đôi khi là tập trung người sang một xuồng và bỏ lại hàng hóa vào một cái xuồng khác.
Việc thành lập nhóm đội để vận chuyển hàng lậu ngoài mục đích tẩu thoát, còn mục đích phân tán nguồn lậu trên các xuồng.
Bên cạnh đó, nếu lực lượng chức năng tiến hành truy đuổi những đối tượng buôn lậu.
Thì sẽ có những xuồng nhỏ của các đối tượng buôn lậu quay lại hiện trường để vớt hàng đã được thả xuống biển trước đó.
Thế thì cái việc mà không bắt được các cái đối tượng, không bắt được người mà chỉ bắt được cái hàng hóa và cái phương tiện đấy thôi.
Đấy cũng là một khó khăn bởi vì đấy là cái đặc thù ở trên biển trong đêm tối.
Hai nữa là chúng rất dễ quan sát, phát hiện thấy các lực lượng chức năng từ xa.
Mà đêm tối như thế mà từ xa thì chúng tôi là muốn bắt được chúng là phải dùng đèn để soi thế và bật lên.
Thì khi chưa đến nơi thì chúng đã nhảy sang một cái xuồng và chạy với một tốc độ rất cao rồi.
Mà đặc biệt là trong đêm tối thì nó phải khi bắt giữ, một trong những yêu cầu đặt ra là phải đảm bảo an toàn tuyệt đối về người và trang bị.
Xuồng cao tốc lắp 4 máy công suất 250 CV trên một máy, tốc độ có thể lên đến 100 km một giờ.
Nên việc đuổi bắt gặp rất nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó, nếu lực lượng chức năng truy đuổi sẽ dẫn đến nguy hiểm có thể xảy ra cho các tàu thuyền của ngư dân đang neo nghỉ tại khu vực.
Đấy là những thách thức đối với lực lượng chức năng khi đấu tranh với hành vi vi phạm trên biển.